Tổng số 17 trên 18 địa điểm kinh doanh của F88 Bắc Giang có một số tồn tại vi phạm về điều kiện kinh doanh.
Đối với cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Trước đó vào ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Bắc Giang đồng loạt kiểm tra hành chính 18 địa điểm kinh doanh.
Của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn của tỉnh.
Kết quả bước đầu cho thấy quá trình hoạt động 17 trên 18 địa điểm kinh doanh của F88 Bắc Giang.
Có một số tồn tại vi phạm về điều kiện kinh doanh đối với cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Như hoạt động cầm đồ khi chưa được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Không lưu giữ bản sao giấy tờ tùy thân của người mang tài sản đến cầm cố.
Không thực hiện đầy đủ các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự.
Chưa vào đầy đủ thông tin khách hàng trong sổ quản lý.